Ngày 1 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Công Thương đã phối hợp với Cơ quan Hợp tác Quốc tế KOICA của Hàn Quốc.
Tổ chức hội thảo phát triển về thúc đẩy thị trường đầu tư hiệu quả năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp Việt Nam.
Dự án về thúc đẩy thị trường đầu tư hiệu quả năng lượng trong lĩnh vực công nghiệp Việt Nam.
Do chính phủ Hàn Quốc tài trợ thông qua Cơ quan Hợp tác Quốc tế KOICA và Vụ Tiết kiệm Năng lượng và Phát triển Bền vững Bộ Công Thương.
Nhằm hỗ trợ Việt Nam thực hiện mục tiêu phát triển năng lượng bền vững, thân thiện với môi trường.
Dự án tập trung vào hỗ trợ kỹ thuật trực tiếp cho các đơn vị cung cấp dịch vụ năng lượng.
Gồm các công ty dịch vụ năng lượng và các trung tâm tiết kiệm năng lượng của Việt Nam.
Và các trung tâm tiết kiệm năng lượng của Việt Nam thông qua các hình thức đào tạo.
Thực hành tại các dự án thí điểm để họ có cơ hội thực hiện các dự án đầu tư về tiết kiệm năng lượng.
Tại hội thảo, các chuyên gia đến từ Hàn Quốc đã chia sẻ các kinh nghiệm về phát triển các dự án tiết kiệm năng lượng.
Tại Hàn Quốc mà Việt Nam cần nghiên cứu học tập.